Bộ Tài nguyên và Môi trường đã tổ chức chương trình vinh danh tổ chức cá nhân có nhiều đóng góp cho công tác bảo tồn loài hoang dã.
Cũng như là trao giải ảnh cho cuộc thi ảnh đa dạng sinh học 2020 nhằm khích lệ và thúc đẩy cộng đồng.
Chung tay bảo vệ các hệ sinh thái và nguồn tài nguyên thiên nhiên phong phú của nước ta.
Nhằm ghi nhận và tôn vinh những đóng góp ý nghĩa của rất nhiều người dân, những nhà nghiên cứu khoa học.
Cá nhân và tổ chức trong lĩnh vực bảo tồn, bên cạnh nỗ lực của các cấp các ngành.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đã tổ chức chương trình vinh danh tổ chức cá nhân có nhiều đóng góp cho công tác bảo tồn loài hoang dã.
Từ 2010 đến 2020 nhằm khích lệ tinh thần đóng góp, nghiên cứu đa dạng sinh học.
Cũng như thúc đẩy sự tham gia của mọi người dân trong công tác bảo tồn đa dạng sinh học.
Bộ Tài nguyên Môi trường tổ chức cái bảo tồn loài hoang dã, nó có ý nghĩa không những là cái vật thể sống của cái con vật đó trong thiên nhiên.
Nhưng mà thể hiện là cái tính chất đạo đức của người.
Tức là tất cả mọi sinh vật ở trên thế gian này đều có quyền như nhau, có nghĩa là con người có quyền sống thì con động vật cũng có quyền sống.
Trong sự kiện này, Bộ Tài nguyên và Môi trường cùng chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP.
Cũng đã tổ chức lễ trao giải cuộc thi ảnh đa dạng sinh học năm 2020 với trên 2.000 tác phẩm từ hơn 120 tác giả tham dự.
Cuộc thi đã cho thấy sự quan tâm lớn của cộng đồng đối với thiên nhiên và tài nguyên sinh vật Việt Nam.
Trong lễ trao giải, một giải nhất, hai giải nhì.
3 giải ba và 5 giải khuyến khích đã được trao cho các tác giả. Mình cũng có thi nhiều ảnh về đa dạng sinh học thì nó có cái tính tuyên truyền cao thì rất là vui, tại vì nó làm được cái điều gì đó đối với xã hội.
Và tất cả mọi người. Nhiếp ảnh gia trong nước chụp về cái hệ sinh thái, hệ động vật hoang dã của Việt Nam rất là nhiều, rất là thích. Nên Phùng cũng rất thích mê về chụp động vật hoang dã. Không riêng gì loài voọc mà Phùng còn có chụp chim, cò, tất cả những cái gì về động vật hoang dã của núi Sơn Trà thì Phùng đều chụp. Việc ca ngợi vẻ đẹp của thiên nhiên cũng như vinh danh những cá nhân, tập thể đang nỗ lực gìn giữ những giá trị đa dạng sinh học.
Sẽ góp phần thúc đẩy cộng đồng chung tay bảo vệ các hệ sinh thái, các loài sinh vật và cảnh quan thiên nhiên.
Cũng như khởi đầu thập kỷ mới với nhiều mục tiêu, thành tựu to lớn hơn cho công tác bảo tồn đa dạng sinh học của Việt Nam.